Bắt đầu từ năm học 2014-2015, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã quy định các trường trung học cơ sở không được thi tuyển mà chỉ được xét tuyển đầu vào thông qua học bạ và thành tích.
Vậy là từ đó, rất nhiều cuộc thi lớn nhỏ lại tràn vào các trường phổ thông.
Chúng càng có chỗ đứng vững chắc hơn bởi chúng đang thay cho các cuộc thi đầu cấp.
Từ những thực tế trên, ngày càng nhiều phụ huynh đã nhận thấy rõ áp lực.
Vô nghĩa đè nặng lên cuộc sống của các em, không ai khác chính là sự kỳ vọng và quan điểm giáo dục lệch lạc của người lớn.
Khái niệm trường công, trường tư, thậm chí là cả những rào cản về học phí đã không còn là vấn đề quan trọng hàng đầu nữa.
Điều mà nhiều người quan tâm nhất giờ đây chính là chất lượng dịch vụ giáo dục.
Cái xu hướng đấy nó thay đổi cũng khá lâu rồi, nhất là đối với cả giáo dục cấp 1.

Khá là lâu ấy. Thế và dần dần họ cũng khẳng định được cái chất lượng.
Cái thứ hai là cơ bản nhất là các con được chăm sóc về vật chất tốt hơn này, lớp học ít hơn đấy, và có vẻ như là đáp ứng cái nhu cầu của phụ huynh ngày càng tốt hơn.
Chọn trường cho con chưa bao giờ lại hệ trọng với các gia đình như hiện nay.
Đặc biệt, để quyết định cho con chuyển từ hệ thống công lập sang dân lập.
Hoặc quốc tế thì lại càng là một quyết định khó khăn.
Thế nhưng, dòng chảy này đang mạnh dần lên mà nguyên nhân chính xuất phát từ nhận thức của phụ huynh muốn giải phóng cho con khỏi những áp lực học hành không đáng có.
Đồng thời trang bị cho con năng lực thực tế hơn để bước vào cuộc sống.
Khi mà chọn trường ấy cho con vào thì thực sự là cái việc mà lựa chọn trường công hay trường tư ấy thì lúc đấy là cũng phải cân nhắc.
Dạ em thì quan điểm là.
Em cho chọn học trường tư từ đầu tiên để đỡ phải căng thẳng trong cái việc là về các trường công học đúng tuyến có thể mình không ưng ý.
Học trường mà trái tuyến thì nhiều khi nó có những cái vấn đề, một số những cái vấn đề nó không được tích cực lắm.
Bây giờ việc học của con cái không thể cũng chỉ là chỉ có học không đâu.
Và mình nghĩ là môi trường của tiểu học Ngôi Sao này là rất là tốt.
Thứ nhất là cái hoạt động ngoại khóa là một.
Thứ hai là công việc ngoài học ra thì trường cũng tổ chức rất nhiều hoạt động cho các con.
Và cơ sở vật chất của trường rất là tốt.
Các thầy cô rất là quan tâm đến học trò mà các con vừa học được hành nữa.
Cảm thấy nâng cao cái tính năng động của con lên rất nhiều chứ không bị gọi là như là người ta nói là như gà công nghiệp.
5 năm tiểu học, em Tào Quang Thắng đều là học sinh giỏi của trường tiểu học Bình Minh.
Vào lớp 6 trường Ngô Sĩ Liên được hơn một tháng, thực tế học hành của em đã khiến gia đình phải nhìn nhận lại.
Và cuối cùng, cả nhà thống nhất chuyển em sang một môi trường học tập khác. Nhà con thì là có hai chị em, thì là hai chị em con là hai chị em sinh đôi, thì là chuyển cả từ Ngô Sĩ Liên vào trường Westspring này luôn ạ. Chuyển sang đây thì bố mẹ con thấy con có ý thức học bài và tự giác hơn và đỡ mệt, áp lực hơn ạ.
Thắng không phải trường hợp hiếm hoi chuyển từ trường công sang trường tư.
Ngay cả khi em đang có.
Quả học tập rất tốt.
Trên thực tế, nhận thức và nhu cầu của phụ huynh trong việc giáo dục con em mình đang có những thay đổi rõ rệt.
Cái mong muốn chung nhất của các phụ huynh là các em được phát triển toàn diện và được học tập trong một môi trường mà thực sự các em cảm thấy yêu thích đến trường.
Thì cái phát triển toàn diện ở đây tôi có thể nói là có ba cái nhánh.
Cái nhánh thứ nhất đó chính là học thuật.
Vẫn là một cái vấn đề rất là quan trọng.
Bên cạnh học thuật thì còn có hai vấn đề nữa, đó chính là cái năng lực tư duy.
Và đặc biệt cái thứ ba nữa là cái hội nhập quốc tế.
Các em phải được trang bị về khả năng ngoại ngữ, về phương pháp học tập, về cái khả năng để có thể làm việc với các bạn.
Để sau này qua khi các em học tập ở môi trường quốc tế cao hơn hay là thậm chí là đi làm thì các em có thể dễ dàng hòa nhập được.
Trong lớp học này, chỉ tính riêng trong năm học hai nghìn.
Đã có đến 3 em học sinh chuyển từ hệ thống trường công lập sang đây.
Những cơ sở vật chất này hay là cách dạy và cách giúp đỡ học sinh của thầy cô rất là hiện đại và rất tốt.
Ngoại ngữ được học người nước ngoài, các thầy cô quan tâm rất nhiều, các bạn tốt và môi trường cũng sạch đẹp.
Thích. Là sống tự lập hơn, về có thể làm những thứ mà có thể làm một mình như kiểu giặt quần áo, các thứ, làm tự học tập để cải thiện bản thân.
Để hút học sinh và khẳng định thương hiệu của mình, hầu hết các trường đều đang đầu tư vào mô hình trường lớp chất lượng cao.
Đặc biệt đầu tư có trọng tâm vào 4 yếu tố, đó là thời lượng học tập, thường là 2 buổi một ngày.
Sĩ số học sinh trên lớp, điều kiện cơ sở vật chất.
Trang thiết bị và chất lượng đội ngũ giáo viên.
Các trường dân lập luôn luôn phải tìm tòi những cái hay nhất, đưa những cái mới nhất để tạo ra những cái đặc sắc của mình.
Và cuối cùng thì thực sự nâng cao chất lượng học tập, nó chất lượng cao thật sự.
Và đào tạo được một lớp người thực sự ngoan, các cháu nó ngoan, đúng không?
Đấy. Đạo đức tốt, kỹ năng sống là biết thích nghi như giờ chúng tôi là gì?
Trong bốn tiêu chí giáo dục là gì?
Giàu tri thức, thích ứng nhanh, sống nhân ái và biết tự hoàn thiện mình.
Đây là một giờ tiếng Anh tiểu học ở một ngôi trường ngoài hệ thống công lập.
Không khí buổi học có phần ồn ào.
không giống như những trường tập
Những lớp học truyền thống.
Nhưng từng nhóm học sinh lại đang say sưa thực hiện yêu cầu của cô giáo một cách hào hứng.
Cậu bé này không tìm được bạn nào để ghép nhóm.
Nhưng ngay cả điều đó cũng không thể làm khó cậu.
Bằng cách vừa trong vai bố, vừa trong vai mẹ, cậu vẫn thực hành xuất sắc đoạn hội thoại của cô giáo giao.
Mình thường xuyên là cho các bạn ấy.
Tự nói, đứng lên có thể đọc một bài thơ kể về một câu chuyện nho nhỏ liên quan đến cái bài học mà các bạn ấy đang học.
Ví dụ như là cho về kể với gia đình.
Thì các bạn ấy sẽ tự lên nói với nhau về kể về gia đình của mình.
Hoặc là hỏi và đáp, tức là có cái hoạt động theo nhóm.
Và kích thích các bạn ấy sẽ tự nói trong giờ học.
Và chủ yếu là các bạn ấy sẽ tự giao tiếp với nhau và chủ động.
Trả lời và hỏi tất cả những cái việc đó là chỉ có cô giáo đứng ở ngoài để giao nhiệm vụ và phân công thôi.
Còn các bạn ấy sẽ tự làm lấy hết.
Và cái việc này thì làm cho các bạn ấy rất là hứng thú trong học tập và các bạn ấy giao tiếp rất là tự nhiên.
Không có bài văn mẫu, không có hình thức thầy đọc trò chép.
Chỉ có những giờ học sôi nổi, hào hứng.
Tôn trọng tối đa những ý tưởng, tố chất và năng lực cá nhân của mỗi học sinh.
Để từ đó nuôi dưỡng, phát huy thế mạnh của.
Em là phương pháp mà giáo viên tại đây thường áp dụng.
Một lần tôi có hỏi là lên lớp 2 có thích không?
Thì các em nói là rất thích.
Tôi có hỏi là thế thích cái gì?
Thì các em nhao nhao trả lời là thích vì được lên lớp, thích vì được học điều mới.
Thế thì đấy là những câu trả lời rất bình thường.
Mà trẻ con bây giờ nhiều đứa nó khôn, nó hay trả lời kiểu nước đôi.
Thế thì có một em rất nghịch.
Em bảo lên lớp 2 thích lắm cô ạ.
Thế tại sao lại thích?
Bọn em được nhìn ngọn cây, không phải nhìn thân cây nữa.
Đó thì tôi thấy rằng là mỗi một em có một cái quan sát rất là tinh tế.
Và bởi vì tôi bất ngờ bởi vì là em đấy rất nghịch.
Rất nghịch mà nó lại có một quan sát là em được nhìn ngọn cây chứ không phải nhìn thân cây nữa.
Để phát triển và lan tỏa thương hiệu, mỗi trường đều có tiêu chí và bí quyết riêng.
Nhằm thuyết phục phụ huynh tin tưởng.
Do vậy, không chỉ áp dụng các phương pháp giáo dục tiên tiến.
Linh hoạt, nhà trường còn chú trọng những giá trị đạo đức, làm người.
Cũng như phát triển nhiều kỹ năng cần thiết cho học sinh ngay từ nhỏ.
Tôi chọn môi trường học này cho con tôi vì là muốn cho cháu được phát triển được nhiều kỹ năng.
Vào học ở đây thì cháu cảm thấy rất là thoải mái.
Sau giờ học thì các cháu có thể sinh hoạt tập thể với nhau bằng cách là.
Có thể chơi đá bóng, chơi cầu lông.
Áp lực về vấn đề học đối với các cháu thì không có.
Ở trường thì các cháu cũng không phải học thêm.
Chỉ là tham gia các câu lạc bộ của nhà trường thôi.
Và cháu nhà tôi thì rất là thích thú mỗi khi là đến trường.
Thực tiễn hơn 20 năm qua cho thấy giáo dục ngoài công lập đã phát triển mạnh.
Cả về quy mô và chất lượng, góp phần giảm tải về áp lực tuyển sinh.
Tại khu vực thành thị cũng như phổ cập giáo dục đối với các trường mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Bên cạnh đó, sự năng động của các trường công lập cũng là một trong những nhân tố.
Quan trọng trong sự nghiệp đổi mới giáo dục ở Việt Nam.
Nhờ đó, nhiều trường đã khẳng định được thương hiệu, uy tín và niềm tin.
Đối với cha mẹ học sinh.
Ở trường chúng tôi cũng như ở một số trường tư thục khác.

Nó được đưa vào và rất có hiệu quả.
Tôi dám chắc học sinh học hết lớp 9 của trường tôi.
Thì nghe, nói, đọc, viết, bốn kỹ năng đó là thành thạo.
Cái này là phụ huynh xác định được.
Và chính vì thế nên họ móc hầu bao của người ta ra để người ta sẵn sàng đầu tư cho mình.
Đây là một điểm.
Cái thứ hai nữa là cái giáo dục toàn diện ở trường tư.
Nó cũng dễ dàng hơn.
Cái hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao.
Nó được phong phú hơn.
Làm cho đứa trẻ nó khỏe mạnh hơn và đặc biệt nó tự tin hơn.
Tuy nhiên, trong khi các trường công lập được nhà nước đầu tư về cơ sở vật chất.
Trả lương giáo viên, được cấp kinh phí hàng năm cho hoạt động giáo dục.
Tính trên mỗi học sinh vào khoảng 4,5 triệu đồng một năm một học sinh.
Với học sinh trung học phổ thông.
Thì các trường ngoài công lập không được nhà nước đầu tư cơ sở vật chất.
Không sử dụng ngân sách mà hoạt động dựa vào các nhà đầu tư tâm huyết với giáo dục.
Và sự đóng góp của phụ huynh theo cơ chế xã hội hóa giáo dục.
Thì chúng tôi rất là mong muốn một cái cơ chế thông thoáng.
Và làm sao hỗ trợ được để cho các cái trường dân lập mong muốn phát huy.
Bởi vì thực ra là ai thì cũng muốn làm thật tốt để mình phát triển thôi.
Đôi khi cũng không phải là vì bị ai kiểm tra cả.
Và bởi vì mình muốn làm tốt để mình tồn tại.
Thế thì ở đây nếu như những cái cơ chế cho dân lập mà càng mở.
Thì các trường sẽ càng có nhiều cơ hội.
Hoặc là những cái mà có thể ưu tiên hơn về các cái chính sách.
Ví dụ như chính sách thuế chẳng hạn, dành cho giáo dục.
Theo xu thế phát triển giáo dục ở các nước tiên tiến.
Loại hình trường ngoài công lập phát triển mạnh hơn hệ thống trường công lập.
Ở Việt Nam, nhờ có chủ trương xã hội hóa giáo dục.
Những năm qua, mạng lưới trường ngoài công lập đã phát triển nhanh về số lượng.
Tập trung nhiều nhất ở các thành phố lớn.
Tuy nhiên, để hệ thống trường ngoài công lập phát triển hài hòa.
Chia sẻ gánh nặng đầu tư cho giáo dục từ ngân sách nhà nước.
Thì cần tạo sự bình đẳng và có chính sách hỗ trợ về vốn, đất đai, thuế hợp lý hơn.
Đó là mong mỏi, tâm huyết của các nhà đầu tư cho giáo dục.
Và mong muốn tạo ra những sản phẩm giáo dục có chất lượng cao.